Tin tức an ninh trật tự, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam đã đấu tranh triệt phá bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đó là Lý Quang Đắc, Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ hai bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài, Đắc và Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và sử dụng các sim điện thoại rác đăng bài lên trang mạng xã hội với nội dung hỗ trợ vay vốn, lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ, chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn, hướng dẫn cho người vay làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí như phí làm hồ sơ, bảo hiểm khoản vay.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an khuyến cáo tới người dân cần phải nâng cao cảnh giác, kiểm chứng kỹ các thông tin trên các trang mạng xã hội để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Vâng thưa quý vị, thêm một thủ đoạn lừa đảo nữa chúng tôi muốn quý vị nâng cao tinh thần cảnh giác khi mà tham gia các trò chơi game đổi thưởng.
Chỉ cần chơi game theo hướng dẫn là chắc chắn nhận được phần thưởng hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Những lời mời chào chơi game online kiếm tiền như vậy xuất hiện.
Ngày càng nhiều trên mạng xã hội.
Và thế nhưng, sự thật đằng sau các game trúng thưởng này là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cách đây không lâu, chị Ánh được một người bạn trên mạng xã hội nhờ chơi game trực tuyến trên một ứng dụng có tên là HGG88.
Người này hướng dẫn chị Ánh chỉ cần chơi vào khung giờ nhất định thì chắc chắn sẽ thắng nhiều tiền.
Sau một thời gian, chị được người bạn này hướng dẫn và tạo một tài khoản riêng.
Thấy game dễ chơi, dễ trúng thưởng, chị Ánh đã nạp vào game tất cả hơn 500 triệu đồng.
Tôi có tham gia một cái game HDG88. Thì lúc đầu là tôi chỉ chơi hộ bạn tôi thôi.
Sau đó là bạn tôi đã tạo cho tôi một cái tài khoản và trong đấy có tiền của bạn tôi.
Thì bạn tôi có bảo tôi là nạp thêm 200 triệu vào trong tài khoản của bạn tôi.
Vào tài khoản của tôi để cái số tiền nó nhảy lên.
Và rồi một thời gian là tầm khoảng 4-5 ngày thì cái tài khoản của tôi nó.

Nhóm lừa đảo hướng dẫn người chơi đăng ký tài khoản và nạp tiền để đặt lệnh.
Tiếp đó, các đối tượng sẽ đi đòn tâm lý bằng cách cho người chơi liên tục thắng với số tiền thưởng lớn dần.
Khi người chơi gửi yêu cầu rút tiền, nhóm lừa đảo sẽ yêu cầu nộp các khoản phí khác nhau để được xử lý yêu cầu rút tiền.
Chưa dừng lại, để tạo lòng tin, các đối tượng cò mồi còn tạo các giao dịch chuyển tiền giả.
Rồi gửi cho người chơi để chứng minh rút được tiền sau khi chơi game là có thật.
Tôi muốn rút tiền từ tài khoản của tôi về.
Thì ở bên trang chăm sóc khách hàng ấy, họ có báo là tôi phải đóng thuế.
Thì tôi đóng thuế và đóng xác minh số tài khoản của tôi.
Xong rồi là vẫn không rút được tiền về.
Nhưng lúc đấy tôi biết là tôi đã bị lừa và tôi đã quay ra tìm những cái bạn kia.
Bạn là nhờ tôi chơi hộ ấy, thì bạn ấy đã chặn Facebook, chặn Zalo và các thứ liên quan đến tôi.
Việc người dân bị lừa khi mà tham gia vào các game online rồi các đối tượng trả thưởng mức cao.
Nhưng mà thực tế thì mức cao này, cái tiền thưởng này.
Chỉ có ở trên mạng thôi và không bao giờ rút ra được cả.
Đến một lúc nào đó các đối tượng sẽ đánh sập các trang web này.
Thông thường, đến những lần nộp tiền thứ năm, thứ sáu.
Nhóm lừa đảo bắt đầu viện ra nhiều lý do khác như muốn rút tiền phải nộp thuế và yêu cầu nâng hạn mức.
Nếu không nộp tiền, số tiền trong tài khoản game sẽ bị trừ dần.
Cứ thế, chúng làm cho nạn nhân kiệt quệ, vay tiền nộp vào với hy vọng vớt lại khoản gốc.
Nhưng càng chuyển thì càng không thể dứt ra.
Những cái việc lừa đảo qua mạng khi mình đã chuyển tiền rồi.
Thì chắc chắn là cái rủi ro rất cao.
Vì thế thì đối với cả cái hình thức chuyển khoản hay giao dịch trên mạng.
Thì chúng ta phải, những người dân, những người bị hại.
Phải hiểu rõ ràng, mình phải hiểu được cái dòng tiền mình đi đâu.
Và cái độ uy tín của cái đơn vị nhận cái khoản tiền đấy như thế nào.
Không ít nạn nhân đã mất hàng trăm, thậm chí hàng tỷ đồng.
Chỉ vì tin vào lời mời chào của đối tượng mới quen biết trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Cần cẩn trọng tìm hiểu nguồn gốc thông tin về game online.
Và giấy phép kinh doanh của đơn vị cung cấp trước khi tham gia.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân.
Của một vụ án mạng làm một người chết và một người bị thương.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 11 giờ sáng ngày hôm nay.
Ông Nguyễn Minh Dũng, chú tại thành phố Gò Công.
Mang hai con dao đến trước cửa nhà ông Trần Văn Thắng.
Lúc này phát hiện ông Thắng đi ngang qua.
Nên Dũng đã bất ngờ dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và ngực.
Làm ông Thắng ngã gục xuống đường và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Dũng tiếp tục mang dao đi tìm ông Trần Văn Sệ.
Và cũng dùng con dao gây thương tích cho ông Sệ.
Cơ quan công an đang tạm giữ Nguyễn Minh Dũng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa triệt phá một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ biên giới về nội địa.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 6 tháng 5 tại km 73 100 quốc lộ 9.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng.
Chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm.
Trú tại huyện Hướng Hóa.
Được biết, Tâm là đối tượng cầm đầu điều hành đường dây này. Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ hai đối tượng là Lý Quang Đắc và Đỗ Trọng Chuẩn.
Cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đất tài sản trên không gian mạng.
Hai đối tượng khai nhận đã lập các tài khoản và sử dụng sim điện thoại rác.
Đăng bài lên trên mạng xã hội với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp.
Giải ngân nhanh và không cần thế chấp tài sản.
Khi có người vay liên hệ.
Chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn hướng dẫn cho người vay.
Làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên cả nước liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm.
Với quy mô lớn, có vụ lên tới hơn 500 người.
Và trước thực tế này, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Trực thuộc Trung ương về việc ngăn ngừa và xử lý ngộ độc thực phẩm.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị nêu trên phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm, giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm, nhấn mạnh nội dung người đứng đầu các cấp phải chịu trách nhiệm.
Khi để xảy ra vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm và đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở không đảm bảo.
Điều kiện an toàn thực phẩm, cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Thuộc đối tượng phải cấp.
Thưa quý vị, Hà Nội sẽ triển khai giải pháp thanh toán phí, lệ phí không dùng tiền mặt.
Đối với hồ sơ thủ tục hành chính thực hiện trực tiếp tại bộ phận một cửa các cấp.
từ ngày một sáu hai nghìn hai mươi bốn
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị phấn đấu đảm bảo 100% các giao dịch.
Không dùng tiền mặt.
Khuyến khích các đơn vị áp dụng giải pháp phần mềm tạo mã QR.
Các cơ quan liên quan bố trí lực lượng hỗ trợ tại bộ phận một cửa để hỗ trợ các trường hợp.
Người dân chưa có tài khoản ngân hàng hoặc thiết bị để thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Bên cạnh đó, các cơ quan liên quan cần phải có trách nhiệm tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Doanh nghiệp về các phương thức thực hiện hình thức thanh toán phí, lệ phí không dùng tiền mặt.
Khi thực hiện thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa các cấp trên địa bàn thành phố.